Đinh Hoàng Long Bảo đều trú tại thành phố Nha Trang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt tạm giam.
Vào tối ngày 5 tháng 9, ba đối tượng ngồi uống cà phê tại quán ở khu đô thị Vĩnh Điểm Trung, xã Vĩnh Hiệp.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một cặp nam nữ tại quán.
Trên đường về nhà, Gia Bảo rủ Long Bảo quay lại quán để đánh cặp nam nữ đó.
Các đối tượng mang theo hai cây dao xông đến chém nhiều nhát vào người của nạn nhân.
Sau đó bỏ chạy về phía của Hoàng đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Hai nạn nhân bị nhiều vết thương ở tay chân và đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Liên quan đến cờ bạc cá độ bóng đá trong dịp World Cup 2022.
Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trú tại tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet, bắt giữ 14 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có.
bằng hình thức cá đội bóng đá trên mạng internet bắt giữ mười bốn đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật
Cược bóng đá trên các trang web cá cược như bóng88.com, agbóng88.com với số tiền đặt cược.
Luật, đặc biệt là không chỉ riêng mình mà còn kéo theo cả người thân vào vòng lao lý. Các bị cáo đều bày tỏ sự ăn năn hối cải, mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm được trở về đoàn tụ với gia đình. 11 bị cáo còn lại trong nhóm đầu cũng đã nói lời sau cùng với việc bày tỏ sự ăn năn hối lỗi về những hành vi phạm tội của mình. Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Chiết ở thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam để xử lý.
Chiết nguyên là nhân viên của một ngân hàng ở thành phố Quảng Ngãi đã lợi dụng tín nhiệm đưa ra nhiều thông tin gian dối như đáo hạn ngân hàng để bị hại đưa tiền cho mình vay rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Chiết đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 10 tỷ đồng.
Được biết, hiện vẫn còn nhiều nạn nhân của thủ đoạn lừa đảo trên nhưng chưa trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị những ai là bị hại liên hệ cung cấp tài liệu chứng cứ cho cơ quan công an tỉnh để được hỗ trợ giải quyết.
Mua bán trái phép heroin, hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện bắt quả tang.
Đó là Lầu A Hờ, chú tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La và Mùa A Tỷ, chú huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực xã Mường Trùm, huyện Mường La với tăng vật là một bánh heroin, khối lượng hơn 345 gram, hơn 5.650 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan khác.
Tuy nhiên, ở một số địa bàn đặc thù thì công tác này hiện vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Là tình trạng không chấp hành quyết định xử phạt, bỏ xe, bỏ giấy tờ diễn ra rất phổ biến ở các vùng ven đô thị.
Cầu Đuống, tuyến cửa ngõ dẫn vào nội đô thành phố Hà Nội.
Chỉ chưa đầy 15 phút, hàng loạt trường hợp vi phạm về nồng độ cồn bị phát hiện.
Kiểm tra trong hơi thở của chú là chú thổi trong máy thì kết quả đang là 0,391.
vậy là chú nhận
Trên 1 lít khí thở. Vì vậy là chú điều khiển xe mô tô mà trong hơi thở có cồn là không được phép chú nhá. Chú vẫn nhận uống cốc. Rồi chú đã bảo là chưa ăn gì thì uống cốc bia như này thôi ạ. Với cái hành vi điều khiển xe mà trong hơi thở của chú có nồng độ cồn như thế thì chú sẽ bị đình chỉ hoạt động phương tiện đấy chú ạ. Chú làm việc đi. Chú ngồi xuống làm việc đi. Đi thôi. Rồi. Chú ngồi làm việc bình tĩnh nào. Chú dám uống nhiều đâu được.
Cốc bia thì cũng biết.
Như tôi.
Một cốc bia mà lên tận 0,30.

Bây giờ đói rồi, ở nhà đi xuống đấy nó mời cơm.
Tình trạng sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện diễn ra khá phổ biến ở các khu vực ngoại thành.
Thế nhưng, việc chấp hành xử phạt thì lại rất cá biệt.
Trong tổng số 6 trường hợp bị phát hiện vi phạm tại chốt kiểm tra này, chỉ duy nhất một trường hợp chấp hành xử lý.
Số còn lại thì bỏ phương tiện rời đi.
Số khác thì bỏ luôn cả giấy tờ tùy thân đã hết hạn sử dụng.
Có những đối tượng thì cái giấy chứng minh thư của người ta là cũ.
Người ta chỉ mang theo mỗi cái đấy thôi.
Cho nên là người ta cũng không quan trọng, người ta cũng bỏ đi.
Kệ coi như là mất cũng được.
Phương tiện thì cũ nát rồi.
Thì chắc trị giá có những cái xe thì mấy trăm nghìn hoặc là 1-2 triệu.
Tiền phạt thì 4 triệu rưỡi, 7 triệu.
Người ta chấp nhận người ta cũng bỏ đi.
Người ta cũng không phối hợp với cơ quan công an nào.
Người ta sẽ bỏ phương tiện nhiều thì cái xe tồn sẽ tồn đọng rất là nhiều.
Đấy, mà để thanh lý một cái xe tồn thì phải.
Viết giấy mời rồi mời rất là nhiều lần.
Nhưng mà người ta cũng không đến.
Trước tình hình vi phạm về sử dụng rượu bia, chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Đang có chiều hướng gia tăng ở những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch tăng cường.
Tập trung xử lý nghiêm triệt để hành vi này.
Bởi đây chính là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến những tai nạn nghiêm trọng.
Và đặc biệt nghiêm trọng trong mỗi dịp cuối năm.
Ngoài cái việc mà lực lượng của phòng cảnh sát giao thông.
Thì đối với kế hoạch này đã được ban giám đốc công an thành phố phê duyệt.
Cho lực lượng công an các quận huyện xử lý và tập trung vào những cái tuyến.
Mà có nhiều những nhà hàng, quán ăn.
Chúng tôi luôn luôn bố trí những lực lượng khép kín địa bàn.
Và chúng tôi làm công tác điều tra cơ bản để nắm rõ trên tuyến.
Những địa bàn chúng tôi phụ trách có bao nhiêu cơ sở kinh doanh ăn uống.
Từ đó thì chúng tôi phối kết hợp với cả lực lượng công an quận huyện.
Làm công tác xử lý.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Giàng Xeo Hảng.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Máu Chóa Sủ, xã Tả Ngài Trồ.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Cao Thị Thu, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai.
Cũng về tội mua bán phụ nữ.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.